Chuyên trộm cắp tài sản trong cốp xe máy, ổ nhóm 4 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế bắt giữ.
Ngay sau khi Dương Thị Minh Thanh và Trần Văn Quý cùng chú tại thành phố Huế gian cảnh để móc trộm túi xách.
Bên trong có 2,1 triệu đồng và một chỉ vàng của một nạn nhân. Tổ công tác đội hình sự công an tp Huế.
Và công an phường Đông Ba đã mật phục bắt giữ.
Quá trình điều tra mở rộng, Thanh và Quý khai nhận với thủ đoạn móc trộm cắp xe.
Hai đối tượng cùng với Nguyễn Thị Bé và Trần Đình Phong cùng chú tại thành phố Huế.
Còn gây ra ba vụ trộm cắp tài sản khác, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Hiện công an tp Huế đã tạm giữ hình sự đối với Thanh.
Riêng Quý, Bé và Phong cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra.